Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do vay nóng thiếu nợ khoảng 100 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Các nhà khá giả, nghĩ nhà của bị hại có nhiều tiền nên đối tượng đã đột nhập cướp tài sản.
Khi bị phát hiện, đối tượng đã sử dụng dao tấn công các bị hại rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Để điều tra làm rõ vụ hỗn chiến rồi đốt xe gây náo loạn khu phố.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vào ngày 31 tháng 10 cho biết.
Tạm giữ Nguyễn Quốc Khanh, sinh năm 1989, quê tỉnh An Giang.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 30 tháng 10, Khanh cùng nhóm bạn ngồi nhậu tại công trình xây dựng.
Tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tại hiện trường, Khanh đã châm lửa đốt xe rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an phường Bình Chuẩn đã truy xét.
Bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.
Phần cuối là thông tin về truy.
Nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý.